Những ngày đầu năm mới 2018 này, tỉnh Quảng Trị nhận được nhiều chuyến hàng về với cảng Cửa Việt.
Đặc biệt là đón nhận tàu 61 tấn lần đầu tiên đến với Quảng Trị.
Mặc dù thời tiết bất lợi, nhưng hàng chục nghìn tấn hàng đã được xuất khẩu đi từ cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị trong năm mới.
Tàu Tops Fortune của Trung Quốc có trọng tải 61.000 tấn được neo đậu tại phao số 0 ở vùng biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Đang chờ những chuyến hàng được chuyển tải từ bến cảng Hợp Thịnh thuộc cảng tổng hợp Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị ra tàu để xuất khẩu đi Bangladesh.
Vào những ngày đầu năm mới 2018, tàu của chúng tôi đến lấy hàng ở đây. Tôi rất vui và tôi thấy Việt Nam rất đẹp. Tôi cảm ơn Việt Nam, cảm ơn tỉnh Quảng Trị.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tỉnh Quảng Trị đã đón hơn 50 lượt tàu đến nhận hàng tại cảng Cửa Việt và bến cảng Hợp Thịnh.
với tổng số hàng hóa trên năm mươi tấn tăng gần hai trăm linh so với cùng kỳ tháng một
200% so với cùng kỳ tháng 1 năm 2017. Cảng Hiệp Thịnh là một cái cảng rất là có tiềm năng về cơ sở vật chất cộng với về cái vị trí.
Theo kế hoạch chúng tôi thì tối thiểu chúng tôi sẽ xuất hàng qua cảng Hợp Thịnh bằng phương án truyền tải tương đương với khoảng 500 đến 600 ngàn tấn một năm.
Luồng lạch ở cảng Cửa Việt mới được cải thiện nên tàu có trọng tải 3.000 tấn trở xuống yên tâm ra vào.
Tuy nhiên với tàu 5.000 tấn vẫn chưa vào được bởi luồng vẫn chưa được nạo vét đúng tiêu chuẩn.
Cơ bản thì cái luồng Cửa Việt vẫn bị sa bồi hàng năm.
Cho nên công tác nạo vét để đảm bảo lưu thông hàng hóa là một cái vấn đề hết sức cấp bách.
Cho nên đề nghị các cấp chính quyền là đã quan tâm rồi và tiếp tục quan tâm kịp thời để giải quyết cái đầu ra cho các doanh nghiệp.
Theo Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Trị cho biết, Cục Hàng hải Việt Nam đã bố trí khoảng 30 tỷ đồng để nạo vét luồng lạch trong năm 2018.
Nếu luồng lạch được khai thông thì sản lượng vận chuyển khả năng đạt trên 1 triệu tấn trong năm 2020.
Những ngày này, xe cộ tấp nập vận chuyển hàng đến cảng Cửa Việt và Hợp Thịnh.
Điều này báo hiệu cho thấy một năm khởi sắc trong phát triển kinh tế ở tỉnh Quảng Trị.